Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt là Trần Thuận Mẫn sinh năm 1987, Trịnh Hồng Hà sinh năm 1990, Trần Ngọc Thao sinh năm 1969 ở thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp, tổ công tác thu giữ từ ba đối tượng này trên 228 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật, phương tiện liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Hoạt động được 2 tháng, đường dây cá độ bóng đá này hiện có số tiền của các con bạc tham gia gần 37 tỷ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng liên quan đến đường dây cá độ bóng đá này.